Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp đại sứ New Zealand tại Việt Nam Trident Dobson đến chào nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chúc mừng Đại sứ Treden Dobson đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao những đóng góp tích cực của bà đại sứ trong nhiệm kỳ công tác vừa qua.
Qua đó góp phần quan trọng vào việc thúc đẩy mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam New Zealand nói chung.
Quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật New Zealand.
Trong đó có cơ quan cảnh sát quốc gia New Zealand nói riêng.
Nhấn mạnh, thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Cơ quan Cảnh sát Quốc gia New Zealand và Bộ Công an Việt Nam không ngừng được tăng cường và phát triển.
Bộ trưởng Tô Lâm hy vọng thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục thúc đẩy, triển khai hiệu quả hơn nữa.
Thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia New Zealand về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đã ký năm 2019.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn Đại sứ Treden Dobson sẽ tiếp tục có nhiều sáng kiến nhằm thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác giữa hai nước trên nhiều lĩnh vực.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Treden Dobson khẳng định.
Với trách nhiệm cũng như tình cảm cá nhân, sau khi về nước, dù ở bất cứ cương vị công tác nào.
Cũng sẽ thực hiện tốt trách nhiệm, trọng trách để góp phần thúc đẩy mối quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia.
New Zealand, Việt Nam nói chung, giữa các cơ quan thực thi pháp luật.
New Zealand và Bộ Công an Việt Nam nói riêng ngày càng phát triển vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, ổn định ở khu vực và trên thế giới.